Nhằm bảo tồn và phát huy những giá trị văn hóa truyền thống của đồng bào các dân tộc trên địa bàn.
Ngày 7 tháng 12, UBND huyện Điện Biên tổ chức Ngày hội giao lưu văn hóa dân tộc Mông huyện Điện Biên lần thứ tư năm 2015.
Tại bản Lọng Luông, xã Mường Phăng, huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên.
Tham gia chương trình giao lưu lần này có sự tham gia của 11 xã trên địa bàn huyện.
Với hơn 250 nghệ nhân, diễn viên, vận động viên dân tộc Mông tham dự.
Với các hoạt động giao lưu văn nghệ, trình diễn kỹ năng và trưng bày sản phẩm nghề truyền thống.
Các hoạt động thể thao, trò chơi dân gian kéo co, đánh tù nu, giã bánh dày, hát ống, hát lấy hơi dài.
Các hoạt động cộng đồng ném pao, múa khèn, múa ô, hát dân ca, nhạc cụ dân tộc.
Ngày hội góp phần bảo tồn, phát huy, tôn vinh các giá trị di sản văn hóa truyền thống của dân tộc Mông trên địa bàn.